Đã đánh giá cao những đóng góp tích cực và hiệu quả của đại sứ trong việc cụ thể hóa và triển khai các biện pháp thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Thủ tướng đánh giá quan hệ hợp tác Việt Nam và Anh tiếp tục phát triển sâu rộng, hiệu quả trên nhiều lĩnh vực.
Thương mại hai chiều năm 2017 đạt 6,1 tỷ đô la.
Anh đứng thứ 15 trên 116 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam với tổng vốn đăng ký là 3,46 tỷ đô la Mỹ với 317 dự án còn hiệu lực.
Đại sứ Gillette Lever nhất trí cho rằng quan hệ hai nước phát triển mạnh mẽ.
Nhìn nhận Việt Nam đạt nhiều kết quả về cải thiện môi trường kinh doanh, đại sứ cho biết chính phủ Anh sẵn sàng hỗ trợ kỹ thuật cho Việt Nam trong lĩnh vực này.
Đại sứ bày tỏ vui mừng về kết quả hợp tác giữa hai bên trong lĩnh vực quốc phòng, an ninh, ứng phó các thách thức toàn cầu như biến đổi khí hậu, buôn bán động vật hoang dã.
Chiều nay kết thúc 3 ngày chất vấn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có bài phát biểu tổng kết lại toàn bộ phiên chất vấn.
Theo Chủ tịch Quốc hội, các thành viên chính phủ, các trưởng ngành đã nắm chắc tình hình, trả lời thẳng thắn và giải trình nhiều vấn đề thuộc phạm vi trách nhiệm của bộ ngành mình quản lý.
Theo Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, bốn nhóm vấn đề chất vấn tại kỳ họp lần này đều là những vấn đề kinh tế xã hội lớn, quan trọng, bức xúc, được đại biểu, cử tri và nhân dân cả nước quan tâm.
Nhìn chung, các phiên chất vấn diễn ra sôi nổi, thẳng thắn và trách nhiệm.
Việc đổi mới cách thức chất vấn, hỏi ngắn đáp gọn tại kỳ họp lần này đã có kết quả tích cực, được các đại biểu Quốc hội, cử tri đồng tình, đánh giá cao.
Quốc hội ghi nhận sự nghiêm túc cầu thị, tinh thần trách nhiệm của các thành viên chính phủ, của các ngành trong việc trả lời chất vấn.
Trong sự chỉ đạo điều hành, khắc phục được những tồn tại, hạn chế, đã kịp thời tháo gỡ khó khăn, vướng mắc để thúc đẩy phát triển kinh tế, bảo đảm an sinh xã hội, nâng cao đời sống nhân dân, bảo đảm công bằng xã hội.
Tuy nhiên, Chủ tịch Quốc hội cũng chỉ rõ, bên cạnh những kết quả đạt được, vẫn còn nhiều vấn đề nổi lên.
Một số nội dung đã được Quốc hội chất vấn, giám sát nhưng chuyển biến còn chậm, chưa đạt yêu cầu như mong đợi.
Do vậy, cần phải có quyết tâm cao hơn, giải pháp đột phá hơn để tạo sự chuyển biến thiết thực, hiệu quả trong thời gian tới, đáp ứng kỳ vọng của cử tri và nhân dân.
Qua 3 ngày chất vấn tại kỳ họp thứ 5 đối với 4 tư lệnh ngành, nhiều vấn đề nóng đã được đưa lên nghị trường để tranh luận và làm rõ.
Đại biểu cũng như là cử tri trong cả nước đánh giá cao phiên chất vấn đã thực sự thẳng thắn và dân chủ.
Kỳ họp thứ 5 Quốc hội.
Khóa 14 là kỳ họp với nhiều đổi mới, đáng chú ý là đổi mới trong công tác chất vấn và trả lời chất vấn.
Tại kỳ họp này, Quốc hội dành 3 ngày cho hoạt động chất vấn. Cùng với đó, hình thức chất vấn cũng thay đổi theo hướng hỏi nhanh đáp gọn.
Sự đổi mới này đã làm cho chất lượng câu hỏi chất vấn và câu trả lời đúng vấn đề, đi thẳng vào vấn đề và tiết kiệm thời gian. Về tài chính thì đầu tư mặc dù cũng rất cố gắng.
Kỳ họp này là lần đầu tiên chúng ta đổi mới là đại biểu chỉ hỏi trong 1 phút, mỗi câu hỏi thì các bộ trưởng trả lời 3 phút, đánh giá là cái sự điều hành như vậy thì rất là linh hoạt.
Đối với các bộ trưởng thì đối với bốn bộ thì tôi cho rằng hầu hết các bộ trưởng đều nắm rất chắc các cái sự việc mà cũng như các nội dung mà đại biểu quan tâm.
Vấn đề nào hầu như các bộ trưởng cũng nắm và có cái trả lời là gần như là cơ bản đáp ứng được các cái ý kiến nguyện vọng của đại biểu.
Tại phiên họp cuối năm nay sẽ có một cái báo cáo do Tổng thư ký Quốc hội trình bày để rà soát tất cả những cái lời hứa, những cái nghị quyết về những cái việc thực hiện các cái nghị quyết về giám sát từ kỳ họp thứ nhất đến nay, đến kỳ họp thứ 6.
Và qua đó.
Thì các đại biểu Quốc hội cũng có cái căn cứ để đánh giá cái mức độ tín nhiệm của các bộ trưởng thông qua cái việc bỏ phiếu tín nhiệm vào cái đợt kỳ họp thứ 6 tới đây.
Trong 3 ngày chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 5, cử tri cả nước cũng đã dành sự quan tâm theo dõi đặc biệt và đặt nhiều kỳ vọng đối với 4 tư lệnh ngành.
Tất cả những cái giải pháp của các bộ trưởng đã hứa với Quốc hội và hứa với cử tri.
Thì làm sao?
Sau cái chất vấn này, các bộ trưởng phải có kế hoạch thật cụ thể để thực hiện cái lời hứa đó đối với nhân.
Và đặc biệt là đối với những cái giải pháp mà nó liên quan đến nhiều bộ ngành và địa phương, cái đó là cái hết sức quan trọng là phải có sự phối hợp.
Cái cuộc họp này nó rất là dài mà nhiều ý kiến lắm chứ không phải ít.
Cho nên cứ trả lời như thế này, theo như tôi, làm theo đúng câu trả lời là chúng tôi phấn khởi.
Hy vọng của chúng tôi là như vậy.
Nhân dân rất.
Mong muốn như thế.
Đường thông hè thoáng rồi biển đảo rồi là các nơi giáo viên giáo học, giáo dục.
Là phải là tốt là chúng tôi phấn khởi.
Như vậy, phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 5 đã kết thúc tốt đẹp trong sự phấn khởi của cử tri cả nước.
Đối với những vấn đề còn tồn tại nhiều bất cập, cử tri bày tỏ sự tin tưởng trước lời hứa cũng như lộ trình sẽ được thực hiện mà các tư lệnh ngành đã đưa ra.
Tiếp đoàn người có công tiêu biểu tỉnh.
Tiền Giang đang có chuyến thăm tại thủ đô Hà Nội.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định Đảng và Nhà nước luôn tri ân và quan tâm sâu sắc đến cuộc sống của người có công.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao nỗ lực và sự quan tâm của các sở ngành tỉnh Tiền Giang đã chăm lo thực hiện tốt chế độ, chính sách cho người có công.
Thể hiện sâu sắc truyền thống uống nước nhớ nguồn của dân tộc ta.
Đồng thời, tỉnh cần huy động các nguồn lực xã hội trong công tác hỗ trợ người có công, không chỉ dựa vào.
Ngân sách trung ương để làm tốt hơn công tác đầy ý nghĩa này.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh để có nguồn lực chăm sóc tốt hơn cho người có công.
Thì đất nước phải cần phát triển nhanh hơn, giàu mạnh hơn.
Phó Thủ tướng tin tưởng người có công tỉnh Tiền Giang tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng kiên cường.
Luôn là tấm gương sáng, chỗ dựa niềm tin cho các thế hệ con cháu noi theo.
Chiều nay tại trụ sở báo Nhân dân, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đã có buổi tiếp Phó Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Séc.
Kiêm Chủ tịch Đảng Cộng sản Séc Morava Ngài Vojtech Filip.
Tại buổi tiếp, trong không khí thân tình hữu nghị và hiểu biết lẫn nhau.
Đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập báo Nhân dân khẳng định, Đảng và Nhà nước Nhân dân Việt Nam.
Luôn coi trọng phát triển quan hệ với các nước bạn truyền thống tại khu vực Trung Đông Âu.
Trong đó Séc là một trong những đối tác ưu tiên và bày tỏ vui mừng về sự phát triển tích cực trong quan hệ giữa hai nước.
Thay mặt Đảng Cộng sản Cộng hòa Séc Morava, ngài Vojtech Filip chân thành cảm ơn báo Nhân dân.
Đã dành cho đoàn sự đón tiếp trọng thị, cho rằng hai bên cần thúc đẩy hợp tác giữa báo Nhân dân.
Và báo Halo Noviny của Đảng Cộng sản Séc Morava nhằm góp phần tăng cường quan hệ hợp tác và hữu nghị giữa hai nước.
Sáng nay tại Đà Nẵng, Ban Thường vụ Thành ủy đã tổ chức hội nghị tổng kết việc triển khai thực hiện chỉ thị số 36.
Của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Trên cơ sở chỉ thị số 36 CTTU và các văn bản của Trung ương, Ban Thường vụ Thành ủy chỉ đạo các cấp ủy.
Tổ chức đại hội Đảng theo hướng thiết thực, phát huy dân chủ đi đôi với giữ vững nguyên tắc kỷ luật, kỷ cương của Đảng.
Không phô trương hình thức, bảo đảm an toàn, tiết kiệm, hiệu quả. Trong đó đã quan tâm đánh giá đúng mức kết quả thực hiện.
Những hạn chế và đề ra phương hướng, giải pháp tiếp tục thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Và chỉ thị số 03 CTTU của Bộ Chính trị khóa 11. Công tác nhân sự cấp ủy nhiệm kỳ 2015-2020 được thực hiện nghiêm túc.
Đúng quy trình, bảo đảm tiêu chuẩn về bảo vệ chính trị nội bộ, cơ cấu hợp lý, có uy tín, năng lực đáp ứng yêu cầu lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ trong nhiệm kỳ mới.
Hôm nay tại Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Tổng cục Lâm nghiệp đã tổ chức ra mắt cổng thông tin về dữ liệu tài nguyên rừng.
Đây là hệ thống truy cứu hiện đại và hiệu quả trong việc đánh giá và quản lý rừng hiện nay.
Sau 5 năm nỗ lực triển khai với sự hỗ trợ của các chuyên gia quốc tế.
Đến nay, Tổng cục Lâm nghiệp đã thiết kế được hệ thống truy cứu thông tin dữ liệu về rừng Việt Nam.
Thông qua địa chỉ trang web, người truy cập có thể tiếp cận dữ liệu rừng đến từng gia đình chủ rừng.
Được nhìn bản đồ khu rừng của từng hộ nông dân, trên đó sẽ có số liệu về diện tích, hiện trạng.
Đất rừng đó đã được cấp sổ đỏ hay chưa và toàn bộ những số liệu liên quan.
Chúng ta đang bước vào cái kỷ nguyên của công nghệ 4.0 trong cái quản lý lâm nghiệp. Cái việc đầu tiên chúng tôi xác định đấy là ứng dụng các cái công nghệ cao, những cái thành tựu khoa học của nhân loại, nhất là về sử dụng các cái ảnh viễn thám, rồi công nghệ thông tin gắn.
Với các mục tiêu quản lý, tổ chức cơ sở dữ liệu về lâm nghiệp.
Để bảo đảm những tiện ích cho các cơ quan quản lý cũng như các cá nhân truy cập.
Thì hệ thống đòi hỏi công tác nhập liệu từ cơ sở phải thường xuyên và chính xác.
Đây là một khó khăn.
Khi hiện nay cán bộ kiểm lâm cơ sở theo quy định vẫn còn rất mỏng.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, trước những diễn biến tích cực chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên diễn ra tại Singapore.
Người dân các nước Đông Bắc Á cũng bày tỏ kỳ vọng cuộc gặp sẽ diễn ra thành công.
Mang lại hòa bình giữa hai miền Triều Tiên cũng như là mang lại những điều tốt đẹp cho tương lai của khu vực.
Với nhiều người sắc tộc thiểu số Triều Tiên ở Nhật Bản.
Những diễn biến tích cực thời gian qua với việc Seoul và Bình Nhưỡng tổ chức gặp thượng đỉnh.
Và nhất là hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên sắp tới.
Đã khiến giấc mơ tái hợp hai miền trở nên gần gũi hơn nhiều.
Tôi đã từng nghĩ việc thống nhất hai miền sẽ rất xa vời.
Nhất là khi đang có rất nhiều lệnh trừng phạt áp đặt với Bình Nhưỡng.
Tuy nhiên, những hội nghị thượng đỉnh đang mang lại hy vọng việc thống nhất dường như đang.
hội nghị thượng đỉnh rất gần
Nhiều người cũng hy vọng cuộc gặp lịch sử Mỹ Triều Tiên không chỉ giúp chấm dứt chiến tranh liên triều.
Mà còn giúp cải thiện tình hình của họ ở Nhật Bản.
Tuy nhiên, một số người cũng thừa nhận đây mới chỉ là sự khởi đầu của một tiến trình sẽ rất dài.
Hội nghị thượng đỉnh sẽ rất khó thành công nếu mỗi bên chỉ đưa ra những điều kiện mà bên còn lại không thể chấp nhận.
Song, nếu cả hai cùng hướng đến mục tiêu giải giáp hoàn toàn vũ khí hạt nhân.
Và bằng các biện pháp xây dựng lòng tin, giải quyết từng bước với các cuộc thương lượng.
Tôi nghĩ chúng ta có thể kỳ vọng các thành công lớn từ cuộc gặp thượng đỉnh này.
Không chỉ những người gốc Triều Tiên ở nước ngoài.
Người dân Trung Quốc sinh sống ở khu vực giáp biên giới với Triều Tiên.
Cũng kỳ vọng cuộc gặp thượng đỉnh sẽ diễn ra thành công.
Qua đó mang lại hòa bình và ổn định trong khu vực.
Hòa bình giữa Triều Tiên và Mỹ sẽ mang lại hòa bình.
Cho những người sống tại khu vực biên giới như chúng tôi.
Hơn bao giờ hết, chúng tôi hy vọng tất cả các quốc gia.
Trong đó có Mỹ và Triều Tiên, có thể có quan hệ tốt đẹp.
Điều này sẽ cải thiện mạnh mẽ trao đổi kinh tế, văn hóa.
Và giao lưu nhân dân giữa Trung Quốc và Triều Tiên.
Trong động thái mới nhất cho thấy quan hệ Trung Quốc Triều Tiên được cải thiện mạnh mẽ thời gian qua.
Ngày 6 tháng 6, hãng hàng không quốc gia Air China đã thông báo.
Nối lại các chuyến bay định kỳ giữa Bắc Kinh và Bình Nhưỡng.
Từ ngày 8 đến ngày 9 tháng 6 tới, Hội nghị thượng đỉnh nhóm các nước công nghiệp phát triển.
Hàng đầu thế giới G7 lần thứ 44 sẽ diễn ra tại vùng Charlevoix thuộc tỉnh Quebec, miền đông Canada.
Hiện các công tác bảo đảm an ninh đã được tăng cường tại thị trấn Lamanbe để sẵn sàng cho sự kiện này.
Bắt đầu từ tuần này, hàng trăm cảnh sát và binh lính Canada đã bắt đầu hiện diện.
Quanh địa điểm diễn ra hội nghị nhằm ngăn chặn các nguy cơ phá hoại.
Các rào chắn và trạm kiểm soát an ninh đã được thiết lập dày đặc.
Trong khi xe cảnh sát liên tục tiến hành tuần tra, một số xe bọc thép cũng được huy động tại khu vực.
Thông thường, số lượng đại diện các nước tham dự hội nghị thượng đỉnh G7 thường vượt ngoài 7 thành.
Viên cốt lõi cho phép các nước mở rộng thảo luận vượt ngoài vấn đề mà G7 quan tâm.
Hội nghị G7 năm nay được cho là sẽ tạo bước ngoặt cho những ý tưởng mới mẻ về vấn đề biến đổi khí hậu.
An ninh và kinh tế toàn cầu. Chương trình nghị sự của hội nghị bao gồm các chủ đề về tăng cường.
Bình đẳng giới, trao quyền cho phụ nữ, thực hiện Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu và vấn.
Đề kinh tế toàn cầu. Mạng xã hội Facebook đang có những thỏa thuận chia sẻ thông tin với ít nhất là
Công ty điện tử của Trung Quốc. Lời giải trình này được đại diện Facebook đưa ra ngày hôm nay.
Ngay sau khi các nghị sĩ Quốc hội Mỹ gửi thư yêu cầu giám đốc điều hành Facebook Mark.
Zuckerberg trả lời rõ về bê bối chia sẻ thông tin này.
Đại diện Facebook cho biết, bốn đối tác Trung Quốc có thỏa thuận chia sẻ thông tin bao gồm Huawei.
Cùng với Lenovo, Oppo và TCL. Trong số này có công ty Huawei từ nhiều năm qua đã được đưa vào.
Danh sách quan ngại của các cơ quan tình báo các nước như Mỹ, Australia. Các thỏa thuận ít nhất.
Đã có từ năm 2010, cho phép các công ty này được tiếp cận một số dữ liệu riêng tư của người dùng.
Như học vấn, nơi làm việc, tình trạng hôn nhân và sở thích, cũng như bạn bè của họ.
Facebook cho biết thêm, Huawei sử dụng đặc quyền này.
Để phát triển một ứng dụng trên điện thoại chứ không phải trên hệ thống máy chủ.
Ngoài ra, Facebook cũng thừa nhận đã chia sẻ dữ liệu cho nhiều nhà sản xuất khác.
Trong đó có Amazon, Apple, BlackBerry và Samsung.
Những hãng có thỏa thuận với Facebook mà truyền thông Mỹ tiết lộ hồi cuối tuần qua.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân.